Nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34, chiều ngày 23 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Bangkok và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán và đại diện bà con kiều bào đang sinh sống, làm việc và học tập tại Thái Lan.
Thủ tướng đề nghị Đại sứ quán chú trọng hơn nữa công tác cộng đồng, công tác lãnh sự để mỗi người Việt Nam ở Thái Lan đều nhận được sự quan tâm chăm sóc của sứ quán.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn bà con Việt kiều tiếp tục hỗ trợ, giúp đỡ lẫn nhau để phát triển, giữ gìn truyền thống văn hóa, nhất là tiếng nói và chữ viết của dân tộc.
Thủ tướng cũng khuyến khích bà con tạo điều kiện cho giới trẻ trong cộng đồng Việt kiều học tập, trở thành các nhà nghiên cứu, nhà khoa học để tạo ra một thế giới trẻ trong một xã hội phát triển. Chiều cùng ngày.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Bangkok, Thái Lan lên đường về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34.